Tại chùa Tam Trúc, tỉnh Hà Nam, Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019 đã bế mạc sau 3 ngày làm việc.
Phát biểu tại lễ bế mạc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã gửi lời chúc mừng tới toàn thể các đại biểu.
Về sự thành công rực rỡ của Đại lễ Vesak 2019 diễn ra tại Việt Nam trong 3 ngày nay.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc đã trở thành ngày hội văn hóa chan hòa.
Tinh thần đoàn kết quốc tế, nêu cao thông điệp hòa bình, đoàn kết và yêu thương trên nền tảng tư tưởng của Đức Phật.
Là nơi gặp gỡ của Phật tử và những người yêu kính đạo Phật.
Tại lễ bế mạc, Tổng thư ký Ủy ban Tổ chức Quốc tế Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc 2000.
Thay mặt ban tổ chức tuyên đọc tuyên bố chung, tuyên bố Hà Nam Vesak Liên Hợp Quốc hai nghìn mười.
Sau tuyên bố Hà Nam, Việt Nam chính thức chuyển giao quyền đăng cai Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2000.